Sau hơn 24 giờ nỗ lực tích cực điều tra, vào đêm qua, Công an tỉnh Bắc Ninh chủ trì phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an và Công an tỉnh Tuyên Quang.
Đã bắt giữ đối tượng và giải cứu cháu bé bị bắt cóc tại công viên Nguyễn Văn Cừ, phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh.
Ngay sau khi nhận được tin báo của anh Nguyễn Văn Hưng ở phường Khúc Xuyên, thành phố Bắc Ninh về việc ngày 21 tháng 8.
Anh để lạc con trai là cháu Nguyễn Cao Gia Bảo, sinh năm 2018, tại công viên Nguyễn Văn Cừ, đoạn đối diện Hồ Điều Hòa, thành phố Bắc Ninh.
Giám đốc Công an tỉnh Bắc Ninh đã chỉ đạo Công an thành phố Bắc Ninh phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự, Phòng Cảnh sát Cơ động.
Và các lực lượng tổ chức tìm kiếm cháu bé tại công viên và khu vực xung quanh nhưng không thấy.
Xác định vụ việc có dấu hiệu của vụ án bắt cóc trẻ em, sáng ngày 22 tháng 8 năm 2020, Giám đốc Công an tỉnh Bắc Ninh đã chỉ đạo xác lập chuyên án.
Huy động lực lượng áp dụng các biện pháp nghiệp vụ để tổ chức truy tìm cháu bé và truy xét đối tượng, đồng thời thông báo rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng và các trang mạng xã hội.
Đến 21 h 30 phút ngày 22 tháng 8, Công an tỉnh Bắc Ninh cùng với sự phối hợp của phòng trọng án, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và Công an tỉnh Tuyên Quang.
Đã phát hiện giải cứu thành công cháu Nguyễn Cao Gia Bảo tại xóm 16, xã Tân Long, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Đồng thời di lý đối tượng Nguyễn Thị Thu, 32 tuổi, quê quán tổ 5, phường Hợp Giang, thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng, là đối tượng bắt cóc cháu Bảo từ Tuyên Quang về Bắc Ninh. Em không thấy ai thì thấy em bé đang lang thang, đang chơi một mình. Thế em gọi đi theo.
Bé cũng đi theo. Cháu với người yêu thì cũng đã từng có một đứa con, bởi vì cháu cũng đã từng mang thai ở đấy đi và cháu đã lỡ, cháu làm mất đứa con đấy. Bây giờ người yêu cháu nó cứ giục bảo là thế đi về trên này xem thế nào hỏi xin cưới.
Cháu mục đích bắt đứa bé là để muốn người yêu và cả bố mẹ chồng đồng cảm và cũng đồng ý để cho bọn cháu đến với nhau ạ.
Thu khai nhận ngay sau khi dụ dỗ cháu bé đi theo, đã đưa cháu về phòng trọ ở phường Khắc Niệm, thành phố Bắc Ninh và thay quần áo cho cháu.
Đến khoảng 7 giờ ngày hai mươi.
Hai tháng 8, Thu đèo cháu Gia Bảo bằng xe máy từ phòng trọ về nhà người yêu ở xóm 16 xã Tân Long, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang thì bị phát hiện bắt giữ.
Tiến hành khám xét nhà trọ của Thu, lực lượng công an thu giữ bộ quần áo của cháu Gia Bảo.
Chúng tôi đã tiến hành các biện pháp nghiệp vụ, phân công cán bộ chiến sĩ các công an các huyện, thành phố, thị xã và đặc biệt lực lượng cảnh sát hình sự và công an.
Thành phố Bắc Ninh tiến hành rà soát và trong đó có sự hỗ trợ.
Chúng tôi cũng rất cảm ơn cái sự.
Hỗ trợ tích cực phối hợp của quần chúng nhân dân cung cấp cho chúng tôi những cái nguồn tin rất quý giá.
Qua đó để chúng tôi sử dụng cùng các biện pháp nghiệp vụ, phối hợp với đơn vị nghiệp vụ của Cục Cảnh sát Hình sự, Công an tỉnh Tuyên Quang.
Và bằng các biện pháp nghiệp vụ, chúng tôi đã giải cứu thành công cháu bé và an toàn cho cháu và bắt được đối tượng.
Đón cháu Gia Bảo trở về bình yên, khỏe mạnh từ tay lực lượng công an.
Gia đình người thân cháu vỡ hòa trong niềm hạnh phúc.
Trân trọng cảm ơn các chú và sự vất vả của các anh rồi là toàn thể mọi người.
Cháu cũng rất là lo, nhưng mà các anh cũng trấn tĩnh em nhiều ấy.
Các anh cũng hết lòng với cả gia đình luôn ạ.
Em thật sự là cảm ơn, rất là cảm ơn các anh ở công an tỉnh Bắc Ninh ạ.
Việc nhanh chóng giải cứu an toàn cho bé và bắt giữ đối tượng.
Đã một lần nữa khẳng định niềm tin tuyệt đối của quần chúng nhân dân đối với công an Bắc Ninh.
Ở đâu có lực lượng công an, ở đó có bình yên và hạnh phúc.